Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định cho biết.
Nhằm ngăn ngừa dịch COVID-19 không lây lan xâm nhập vào thành phố biển Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định sẽ triển khai thực hiện test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Cho khoảng 30.000 người là cán bộ và người dân toàn thành phố.
Đợt test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 diện rộng sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày hôm nay.
Tại 37 địa điểm trên địa bàn toàn thành phố Quy Nhơn.
Những đối tượng được xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 đợt này.
Gồm người đi từ thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương vùng có dịch về thành phố.
Lái xe taxi, các tài xế xe ôm, xe thồ, bán vé số, lao động tự do trên địa bàn.
Các trường hợp đang thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú.
Nhân viên, người lao động của công ty cổ phần môi trường Bình Định.
Công ty cổ phần công viên cây xanh và chiều sáng đô thị Quy Nhơn.
Đang thực hiện các nhiệm vụ tại nơi công cộng, tiếp xúc thường xuyên các nguy cơ dịch bệnh.
Nhân viên tiểu thương buôn bán ở các chợ, nhân viên, người lao động tại các siêu thị.
Bến xe trên địa bàn tỉnh cũng nằm trong diện xét nghiệm đợt này.